Thưa quý vị và các bạn.
Nhìn lại mùa lễ hội năm 2000.
Có thể nhận thấy nơi nào có sự vào cuộc thật sự quyết liệt trách nhiệm của các cấp.
Nơi đó có chuyển biến tích cực.
Bên cạnh đó, công tác thanh tra kiểm tra và xử lý vi phạm được quan tâm hơn.
Với sự tham gia của nhiều đoàn thanh tra chuyên ngành, liên ngành tại các lễ hội lớn.
Đã góp phần giúp đẩy lùi nhiều biểu hiện phản cảm thường diễn ra tại các lễ hội.
Đây là những kết quả tích cực từ chủ trương chấn chỉnh tiêu cực trong hoạt động lễ hội.
Theo cách xử lý trực diện từng điểm nóng, được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch áp dụng từ năm 2000.
Từ cách làm này, công tác quản lý tổ chức lễ hội đã dần đi vào.
Thực chất hơn, mang đến những chuyển biến cụ thể, rõ ràng hơn.
Năm 2018, công tác quản lý và tổ chức lễ hội đã có những chuyển biến tích cực.
Nhiều văn bản quản lý của ngành văn hóa thể thao và du lịch và sự vào cuộc đồng bộ phối hợp chặt chẽ.
Của các bộ ngành địa phương, của các ban quản lý các di tích, ban tổ chức các lễ hội.
Đã góp phần hạn chế bất cập và kịp thời xử lý những vấn đề tồn đọng.
Năm qua có thể thấy nhiều lễ hội đã diễn ra trong không khí trang trọng, an toàn, tiết kiệm.
Đáp ứng nhu cầu sinh hoạt văn hóa tinh thần của nhân dân và góp phần giáo dục truyền thống tốt đẹp.
Từ đó một số lễ hội đã chuyển đổi hình thức thực hành nghi lễ như lễ hội đền Sóc Hà Nội.
Lễ hội làng Ném Thượng, Bắc Ninh, hội phết Bản Giản, Vĩnh Phúc, v v.
Những chuyển biến tốt ở một số lễ hội lớn nói trên là kết quả từ sự thay đổi trong tư duy quản lý.
Cách thức quản lý và tổ chức lễ hội của những người làm công tác quản lý văn hóa.
Chính quyền địa phương và ban tổ chức lễ hội.
Sự thay đổi này sẽ tác động tích cực tới nhận thức, hành vi, thói quen thực hành lễ hội của cộng đồng.
Tuy nhiên, thẳng thắn nhìn nhận, đây mới chỉ là những tín hiệu vui ở một số lễ hội trong tổng số hơn 8.000 lễ hội văn hóa của cả nước.
Việc đẩy lùi những biến tướng của lễ hội còn nhiều gian nan phức tạp.
Đòi hỏi chiến lược tổng thể lâu dài và sự quyết tâm cao của các cấp, các ngành.
Cách quản lý theo kiểu không quản được thì cấm, không giải quyết được thì cho tạm dừng tại nhiều lễ hội trong thời gian qua đã.
Trở nên lạc hậu, thiếu khả quan và không thể giải quyết được bản chất vấn đề.
Mùa lễ hội năm nay vẫn còn không ít hiện tượng tranh cướp chen lấn sô đẩy, giành lộc tại một số lễ hội.
Cùng với đó là tình trạng đốt đồ mã, vàng mã vẫn còn nhiều tại các di tích, đền phủ.
Hiện tượng bày và đổi tiền hưởng chênh lệch tại một số di tích lễ hội.
Trong đó có tình trạng biến tướng trong tổ chức các lễ hội văn hóa.
Có tên gọi rất hấp dẫn, hoành tráng, được tuyên truyền rầm rộ.
Nhưng trên thực tế không ít.
Lễ hội lại diễn ra nhếch nhác, chất lượng khác xa so với những gì quảng cáo, gây thất vọng cho công chúng.
Thực trạng này cho thấy công tác tổ chức và quản lý lễ hội năm nay vẫn đang cần có sự đổi mới.
Có giải pháp chấn trình kịp thời để lễ hội thật sự là những hoạt động văn hóa lành mạnh.
Mang ý nghĩa tích cực và hấp dẫn của cộng đồng.
Phần còn lại của chương trình hôm nay là bài.
Ngăn chặn tình trạng biến tướng trong tổ chức lễ hội văn hóa của tác giả Thi Phong.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
10 triệu đồng là số tiền phạt mà ban tổ chức sự kiện Festival Văn hóa Truyền thống Việt.
Giao lưu văn hóa quốc tế 2019 đã phải nộp do có hành vi treo dựng băng rôn.
Có nội dung quảng cáo về sự kiện tại các tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Không thông báo nội dung quảng cáo đến cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là một trong số hàng loạt sai phạm mà báo chí và dư luận.
Chỉ ra trong quá trình hoạt động của festival.
Từ ngày mùng 5 đến mùng 9 tháng 4 tại Hoàng Thành Thăng Long, Hà Nội.
Thực tế, dù mang tên gọi rất hoành tráng và được quảng cáo có sự tham gia của khoảng 30 đại sứ quán.
Với gần 300 gian hàng nhằm tái hiện văn hóa truyền thống.
Tạo ra sợi dây kết nối tinh hoa dân tộc và gây dựng tình hữu nghị.
Nhưng ngay từ ngày khai mạc, Festival Văn hóa truyền thống Việt Giao lưu văn hóa quốc tế hai nghìn.
Đã bị biến tướng thành một kiểu hội trợ thương mại.
Phần lớn các gian trưng bày được dùng bày bán đủ loại hàng hóa.
Từ đồ ăn nhanh, quần áo giá rẻ, sản phẩm vệ sinh, thông tắc bể phốt, đồ chơi trẻ em cho đến ghế massage.
Bước vào lễ hội, du khách lập tức bị tra tấn bởi vô số âm thanh hỗn tạp từ các gian hàng.
Cùng với sự trèo kéo đeo bám của nhân viên bán hàng.
Nội dung văn hóa truyền thống Việt Nam giao lưu văn hóa quốc tế.
Trọng tâm của các hoạt động tại festival trên thực tế chỉ được cụ thể hóa một cách nghèo nàn.
Thông qua một số tiểu cảnh tái hiện hình ảnh làng quê Việt Nam trên một phần diện tích rất khiêm tốn trong khu vực Hoàng Thành.
Treo đầu dê, bán thịt chó. Có lẽ đó là cách đánh giá chính xác nhất về festival này.
Tổ chức tại một địa điểm linh thiêng của thủ đô. Festival Văn hóa truyền thống Việt giao lưu văn hóa quốc tế 2000.
Không những không góp phần tôn vinh văn hóa truyền thống của dân tộc.
Mà còn khiến hình ảnh đất nước con người Việt Nam trở nên nhếch nhác trong con mắt của nhiều du khách cũng như bạn bè quốc tế.
Đây không phải lần đầu tiên một lễ hội văn hóa bị dư luận phê phán gay gắt.
Trước đây đã từng xuất hiện nhiều lễ hội, dù tổ chức với nhiều tên gọi hình thức khác nhau.
Nhưng công tác tổ chức yếu kém, nội dung không đúng như quảng cáo đã gây thất vọng cho du khách.
Thí dụ năm 2012, ngay khi được quảng bá, lễ hội khinh khí cầu ở Bình Thuận đã nhanh chóng thu hút sự quan tâm của nhiều người bởi yếu tố lạ.
Việc tổ chức lễ hội này được đánh giá là ý tưởng sáng tạo.
Giúp địa phương thu hút khách du lịch và thực tế thì chỉ trong 4 ngày diễn ra, lễ hội đã thu hút tới 180.000 lượt du khách.
Tuy nhiên, không ít người đã không khỏi hẫng hụt khi tham gia lễ hội bởi sự luộm thuộm trong công tác tổ chức.
Hay việc tự ý cắt bỏ một số chương trình mà không hề thông báo tới người tham dự.
Chưa kể để thu hút khách, ban tổ chức còn dùng máy phụt lửa của khinh khí cầu để tạo những con rồng lửa.
Bất chấp nguy cơ mất an toàn khi di chuyển qua các đường dây điện.
Thậm chí xe chứa nhiên liệu.
Hoặc lễ hội ẩm thực quốc tế Food Fest năm 2017 tổ chức tại Hà Nội cũng nhanh chóng trở thành một trong các lễ hội tai tiếng nhất trong năm.
Vì tổ chức theo kiểu nói một đằng làm một nẻo.
Cụ thể, dù mang tên Lễ hội ẩm thực quốc tế.
Song những gì diễn ra tại đây lại bị nhiều người đánh giá chẳng khác gì một hội chợ sinh viên.
Thay vì được thưởng thức những món ăn mang tinh hoa ẩm thực.
Đặc trưng của Việt Nam.
Và các nước như giới thiệu của ban tổ chức.
Thực khách chỉ được mời mua các món ăn không có gì đặc sắc.
Chủ yếu là đồ ăn nhanh hoặc đồ nguội.
Nhưng phải trả với mức giá của nhà hàng.
Hay tình trạng có nhiều lễ hội hoa được tổ chức tại một số tỉnh thành phố trên cả nước những năm gần đây.
Bên cạnh những lễ hội tổ chức thành công, tạo tiếng vang, góp phần hữu hiệu trong việc quảng bá văn hóa.
Thu hút khách du lịch.
Có không ít lễ hội hoa bị ví như thảm họa.
Bởi vì thực tế khác xa với nội dung giới thiệu của ban tổ chức.
Tiêu biểu có thể kể đến lễ hội Hoa Anh Đào tổ chức tháng 4 năm 2016 tại Hoàng thành Thăng Long.
Tò mò với loài hoa đặc trưng của đất nước mặt trời mọc.
Hàng nghìn du khách đã nô nức tìm đến để rồi không khỏi hụt hẫng, thất vọng.
Khi chỉ nhìn thấy duy nhất một cây hoa anh đào được ghép từ 300 cành hoa giả.
Và 300 cành hoa thật đang dần bị héo úa.
Với các mấu nối bọc ni lông phản cảm.
Trong khi đó, phần lớn diện tích tại lễ hội.
Lại dành cho các gian hàng kinh doanh những mặt hàng không phù hợp với đặc trưng của một lễ hội hoa.
Dư âm buồn.
Về lễ hội hoa anh đào.
Còn chưa lắng xuống.
Thì chỉ một tháng sau.
Lễ hội hoa tử đằng Fuji Matsuri diễn ra tại một trung tâm thương mại ở Long Biên, Hà Nội.
Cũng phải gánh chịu nhiều lời chỉ trích.
Khi con đường hoa tượng trưng cho tình yêu vĩnh cửu.
Thực tế chỉ dài 20 mét.
Tràn ngập hoa giả.
Sân khấu của lễ hội cũng được trang hoàng bằng.
Cùng với đó.
Như một công thức.
Một thành phần không thể thiếu là sự áp đảo của các hàng quán chen chúc xô bồ nhếch nhác.
Và biến lễ hội hoa trở thành một kiểu hoạt động tương tự một hội chợ thương mại thông thường.
Sau những lễ hội hoa đầy tai tiếng.
Ngỡ rằng những tưởng đơn vị tổ chức các sự kiện tương tự.
Sẽ rút ra bài học kinh nghiệm để hoàn thiện hơn.
Thế nhưng đến với lễ hội hoa hồng Bulgari và bạn bè.
Du khách lại tiếp tục có nhiều trải nghiệm đáng buồn.
Theo quảng cáo.
Du khách sẽ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của hơn 300 loài hoa hồng.
Đến từ khắp thế giới.
Và công viên Thống nhất Hà Nội.
Sẽ biến thành đảo hoa hồng.
Hứa hẹn nhiều trải nghiệm thú vị với các kiệt tác nghệ thuật hoa hồng.
Được tái hiện như.
Lâu đài tình yêu.
Bức tường hò hẹn.
Vườn hồng tình ái.
Giếng cổ nguyện ước.
Nhưng thực tế.
Thì hầu hết các hạng mục trang trí tại lễ hội được kết từ hoa giả.
Số hoa thật chiếm tỷ lệ thưa thớt nghèo nàn.
Chủ yếu là hoa trong nước được chuyển tới từ các địa phương như Sapa, Lào Cai.
Phần lớn đều trong tình trạng héo úa.
Trong khi giá vé tham quan lên tới 120 đến 150 nghìn đồng một người.
cũng trong năm hai nghìn mười bảy
Du khách tham dự tuần lễ du lịch Đồng Tháp tổ chức tại thành phố Sa Đéc.
Không khỏi bất bình.
Trước thác hoa tươi cao nhất Việt Nam.
Dù thác hoa được quảng cáo là được kết từ
hai năm trăm linh giỏ hoa thật
Đặc trưng của làng hoa Sa Đéc có chiều cao 12 m.
Đường kính 19 m.
Mô phỏng dòng thác hoa chảy xuống bốn hướng.
Tượng trưng cho bốn mùa của Đồng Tháp đều có hoa rực rỡ.
Nhưng thực tế.
Thác hoa lại được làm hầu hết từ hoa giả.
Sự phô trương giả tạo.
Đã vô tình làm hỏng những nỗ lực từ một sự kiện lớn nhằm quảng bá cho du lịch địa phương.
Vậy sau những lễ hội tổ chức theo kiểu treo đầu dê bán thịt chó.
Ai là người phải chịu thiệt?

Đương nhiên là các du khách.
Trong đó không ít người lặn lội từ xa hàng trăm cây số.
Chỉ vì tin vào những lời quảng cáo mà tốn kém không ít thời gian, tiền bạc.
Là sự mất mát thuộc về nơi diễn ra lễ hội.
Vì sẽ có nhiều người nhớ đến những thất vọng liên tiếp từ lễ hội hoa anh đào.
Đến Festival Văn hóa Truyền thống Việt.
giao lưu văn hóa quốc tế hai nghìn mười chín
Sẽ nhiều người nhớ đến thủ phủ hoa Sa Đéc từng xuất hiện thác hoa giả.
Nhưng lại muốn lập nên kỳ tích.
Và đáng ngại hơn.
Thiệt hại phía sau đó.
Là ấn tượng về hình ảnh kém hấp dẫn của một vùng đất.
Một địa danh.
Trong việc thu hút khách du lịch ở trong nước và ngoài nước.
Dễ nhận thấy.
Điểm chung từ nhiều lễ hội đang diễn ra rầm rộ hiện nay.
Là yếu tố thương mại dường như đang chi phối các hoạt động.
Không thể phủ nhận.
Khi lễ hội được tổ chức theo hình thức xã hội hóa.
Thì đơn vị tổ chức phải tính toán để thu về lợi ích vật chất cụ thể.
Nếu yếu tố kinh doanh nhằm kiếm lợi nhuận lấn át lễ hội văn hóa.
Sẽ biến tướng thành lễ hội thương mại.
Đồng thời cũng hủy hoại luôn vai trò.
Ý nghĩa văn hóa của lễ hội.
Thực tế lễ hội văn hóa chỉ có ý nghĩa.
Nếu mang lại những giá trị văn hóa tích cực.
Phù hợp nhu cầu và lợi ích văn hóa của cộng đồng.
Đi ngược điều này thì cần phải loại trừ.
Thực trạng đáng buồn.
Tại không ít lễ hội.
Đặt chúng ta trước một câu hỏi nhức nhối.
Công chúng dễ dãi hay việc quản lý tổ chức lễ hội quá lỏng lẻo.
Dù bị dư luận phản ứng.
Song dường như một số đơn vị tổ chức vẫn mũ đi che tay.
Tiếp tục làm theo ý muốn của họ.
Nếu vì sức ép của dư luận mà buộc phải lên tiếng.
Thì kịch bản quen thuộc của họ.
Vẫn là đổ lỗi cho các nguyên nhân khách quan.
Rút kinh nghiệm.
Để rồi các lễ hội nấp bóng văn hóa.
Tiếp tục xuất hiện.
Việc xử phạt sai phạm nếu có.
Thông thường chỉ là biên bản xử phạt hành chính.
Với mức phạt vài chục triệu đồng.
So với lợi ích thu về từ bán vé cho thuê gian hàng kinh doanh.
Và các hoạt động quảng cáo tại lễ hội.
Số tiền phạt rất nhỏ.
Việc xử phạt thiếu tính răn đe không có tác dụng ngăn ngừa.
Trong thực tế.
Để chấn chỉnh hiệu quả tình trạng các lễ hội núp bóng văn hóa.
Nhưng nặng về tính chất thương mại.
Cần phải tăng cường trách nhiệm.
Của đơn vị quản lý.
Hơn ai hết.
Cơ quan quản lý cần thường xuyên trực tiếp nắm bắt mọi biểu hiện diễn biến trong chương trình được cấp phép.
Để kịp thời chấn chỉnh.
Không đợi dư luận lên tiếng.
Mới đưa ra biện pháp xử lý.
Cần phải xem xét trách nhiệm của đơn vị tổ chức sự kiện.
Nếu xảy ra hiện tượng làm ảnh hưởng xấu.
Đến sinh hoạt văn hóa của xã hội.
Về phía công chúng.
Cần phát huy ý thức công dân.
Kịp thời lên tiếng trước mọi hành vi phản văn hóa ở các lễ hội văn hóa.
Khi có được sự đồng bộ quyết tâm của cơ quan chức năng, đơn vị tổ chức và cả cộng đồng.
Thì việc bảo đảm sự lành mạnh tại các lễ hội văn hóa sẽ sớm được lập lại.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.